Bắc Kạn là một trong những tỉnh đầu tiên của cả nước thực hiện chương trình Mỗi xã phường một sản phẩm hay còn được gọi là OCOP.
Tuy là địa phương còn nhiều khó khăn về nguồn lực, tuy nhiên với lợi thế, tiềm năng của các loại hình nông, lâm sản đặc trưng.
Chương trình OCOP ở Bắc Kạn đang trên đà chứng minh đây là một bước đi phù hợp trong phát triển kinh tế, cải thiện và nâng cao đời sống của người dân.
Trước đây những cây nghệ nếp như thế này bà con nông dân chỉ trồng với diện tích nhỏ và phục vụ trong gia đình.
Tuy nhiên, 3 năm trở lại đây, cây nghệ nếp ở Bắc Cạn đã được trồng với quy mô lớn.
Củ nghệ giờ đây đã trở thành sản phẩm hàng hóa khi tham gia ô cốp.
Với hơn 1 hectare trồng nghệ và bán trực tiếp cho hợp tác xã, mỗi năm gia đình anh Khổng Văn Toàn ở thôn Tân Thành, xã Nông Thượng đã có thu nhập khoảng 100 triệu đồng.
Số tiền này là một tài sản lớn mà trước đây anh Toàn chưa bao giờ nghĩ đến.
Tư vào cái nghệ này hơn hẳn trồng lúa, trồng các thứ.
Bây giờ bán ở đâu cũng được, giá lại cao nữa, mà là trồng dế nữa.
Thế bây giờ nhiều nhà bây giờ thu được hơn chục tấn đấy. Bây giờ bán có nhà hơn trăm triệu đấy.
Đấy, bà con bây giờ khá rồi.
Điểm then chốt của ô cốp đó là sự liên kết chặt chẽ trong quy trình trồng, chế biến, xây dựng thương hiệu và tiêu thụ sản phẩm.
Đây là nút thắt cơ bản để tháo gỡ những hạn chế trong tư duy sản xuất nhỏ lẻ, manh mún.
Kém hiệu quả của người dân trước đây.
Tiêu chí thứ nhất là phải chất lượng và an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tác xã nông nghiệp Tân Thành chúng tôi là có cái sản phẩm là tinh bột nghệ nếp đỏ và tinh bột nghệ nếp đen.
Chúng tôi đã đi 14 tỉnh thành trong cả nước và hiện tại chúng tôi đang xuất một số sản phẩm cho bên các công ty xuất nhập khẩu.
Để sang bên nước bạn nước Nhật và Ấn Độ.
Đến nay, tỉnh Bắc Kạn đã có 37 sản phẩm nông, lâm sản đạt chuẩn tham gia chương trình ô cốp.
Ngoài những sản phẩm đặc trưng được tinh chế từ cây nghệ, nhiều sản phẩm khác như miến rong, gạo nếp khẩu nua lếch.
Chè tuyết san, mật ong rừng cũng đang được khẳng định thương hiệu.
Từ chương trình ô cốp, hiện nay 8 trên 8 huyện, thành phố của Bắc Kạn đã tham gia thực hiện chương trình.
Mỗi xã phường một sản phẩm, thu hút hơn 100 hợp tác xã, tổ hợp tác tham gia và các hộ gia đình tham gia.
Chúng tôi tiếp tục tập trung vào hai cái định hướng lớn, đó là nâng cấp những cái sản phẩm OCOP.
Đã được cấp sao của năm trước thì tiếp tục nâng cấp để đạt được tiêu chuẩn tốt hơn và được cấp sao ở mức cao hơn.
Và cái thứ hai là hỗ trợ cho các tổ chức kinh tế, cho người dân để phát triển các cái sản phẩm mới.
Thế và thứ ba là tập trung mạnh vào các cái công tác xúc tiến và quảng bá thương mại.
Như làn gió mới, chương trình mỗi xã phường một sản phẩm ở Bắc Kạn đang mở ra cơ hội lớn.
Để người nông dân phát triển kinh tế, làm giàu trên chính mảnh đất quê hương mình.
Trong đó chính họ là chủ thể quyết định hiệu quả của chuỗi sản xuất, bảo đảm sự bền vững trong phát triển nông nghiệp, nông thôn.